Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Kinh tế và Dự báo của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, những ngày cuối cùng của năm 2017 sắp kết thúc với thị trường bất động sản.
Đến thời điểm này đã có thể khẳng định một năm khá thành công khi nhìn vào số lượng và giá trị giao dịch.
Tuy nhiên, nếu xét theo mong muốn một thị trường phát triển lành mạnh, bền vững.
Thì năm 2017 chưa có được những dấu mốc chuyển biến như mong đợi.
Những vấn đề tồn tại của thị trường vẫn cứ diễn ra mà chưa có được giải pháp, chính sách để xử lý rốt ráo.
Trong chương trình Kinh tế và Dự báo của chúng tôi hôm nay sẽ đề cập đến vấn đề này.
Theo thống kê sơ bộ của Hiệp hội Bất động sản Việt Nam, tình hình phát triển các dự án nhà ở Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua có khoảng từ 45.000 đến 50.000 căn đang được bán trên thị trường.
Trong khi sức tiêu thụ một năm chỉ vào khoảng 30.000 căn hộ ở cả hai thành phố lớn.
Điều đáng lo ngại là các dự án cung cấp sản phẩm cao cấp vẫn đang được triển khai rầm rộ.
Các chuyên gia cũng cho rằng thị trường đang có xu hướng lệch pha, nghiêng về phân khúc có giá bán cao.
Không phù hợp với nhu cầu và khả năng chi trả của đại bộ phận người dân.
Cho dù thị trường luôn thiếu hụt căn hộ giá thấp, các doanh nghiệp chưa thực sự mặn mà. Phân khúc trung cấp, đặc biệt là nhà ở là vẫn là những cái nó chiếm lĩnh cái thị trường. Đấy, và cái chỉ số giao dịch của nó cũng chiếm đến hơn 50, trên dưới 50% của tổng giao dịch.
Và cái lượng giao dịch về nhà ở cao cấp thì cũng đã chững lại và cái nguồn cung nó vẫn còn nhiều.
Chính vì vậy tôi cho rằng là trong năm 2018 thì cái giao dịch về thị trường trung cấp.
Với cái giá từ 25 triệu cho đến 35 triệu mét vuông vẫn là cái nguồn cung chính cho thị trường.
Tuy vậy thì hy vọng rằng cuối năm 2018 thì cái lượng cung đối với nhà ở giá thấp.
Nhà ở xã hội sẽ có những cái nó sẽ được nhiều hơn.
Bởi vì là rõ ràng là trong năm 2017 chúng ta thấy là cái lượng cung của cái nhà ở giá thấp.
Nhà ở thương mại giá thấp và nhà ở xã hội hầu như chiếm cái tỷ trọng rất là thấp.
Vào cuối năm 2016, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà đưa ra cảnh báo.
Nếu thực hiện hết các dự án bất động sản đang triển khai.
thì có khả năng giữa năm hai nghìn mười tám và năm hai nghìn mười chín
Mười bảy, thị trường sẽ dư thừa nguồn cung cao cấp.
Trong khi đó, nhu cầu với nhà ở xã hội lên đến 10 triệu mét vuông.
Nhưng số đáp ứng được mới là 3 triệu mét vuông.
Nhà ở xã hội, nhà thương mại giá thấp mới là phân khúc phục vụ cho đại đa số nhu cầu người dân.
Trước những cảnh báo được đưa ra, những tưởng 2017 sẽ là năm của phân khúc nhà ở bình dân giá rẻ.
Nhà ở cho thuê, nhà ở xã hội.
Nhưng rốt cuộc, trong năm, phân khúc cao cấp vẫn được các chủ đầu tư chú trọng.
Bên cạnh đó là sự lên ngôi của sản phẩm bất động sản nghỉ dưỡng.
Bởi vậy, những khuyến cáo vẫn tiếp tục được đưa ra cho năm 2018. Khuyến cáo các cái doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực bất động sản có những cái điều chỉnh về chiến lược phát triển, về chiến lược đầu tư, về cơ cấu hàng hóa, về chính sách giá bán, về chính sách quản lý vận hành để làm sao.
Phù hợp với lại cái định hướng của chính phủ cũng như là phù hợp với cái dự báo.
Về mặt nhu cầu.
Khả năng thanh toán của xã hội trong thời gian tới.
Việc các doanh nghiệp mải mê với sản phẩm cao cấp.
Dẫn đến việc vốn vay lại phần lớn tập trung cho sản phẩm phân khúc này.
Và tập trung vào một số ít chủ đầu tư lớn.
Đây là rủi ro tiềm ẩn nếu không kiểm soát tốt tiến độ dự án, tiến độ bán hàng, tình hình tài chính.
Thưa quý vị, đánh giá về tình hình thị trường.
Bộ Xây dựng đã thẳng thắn chỉ.

Thị trường bất động sản Việt Nam phát triển chưa đồng bộ.
Thiếu bền vững và còn tiềm ẩn rủi ro, thiếu minh bạch.
Một bộ phận thị trường phát triển tự phát, bị lợi ích nhóm chi phối.
Những căn bệnh của thị trường đã được nhận diện rõ.
Nhưng chưa có giải pháp cụ thể, hữu hiệu để chữa trị.
Những điểm yếu của thị trường, những bất cập về chính sách liên quan đến bất động sản.
Đã được các nhà quản lý, chuyên gia, doanh nghiệp đưa ra phân tích.
tại diễn đàn bất động sản thường niên hai nghìn mười chín
Điểm yếu đầu tiên phải kể đến đó là nguồn vốn đầu tư kinh doanh bất động sản chưa đa dạng.
Chủ yếu được huy động từ các tổ chức tín dụng, ngân hàng và huy động từ khách hàng.
Nguồn vốn sở hữu của chủ đầu tư còn thấp.
Một số nhà đầu tư lớn sử dụng vốn vay ngân hàng thông qua các công ty con, công ty liên kết.
Dẫn tới việc kiểm soát tín dụng đầu tư bất động sản gặp nhiều khó khăn.
Cơ cấu hàng hóa bất động sản tuy đã được điều chỉnh từng bước.
Nhưng vẫn chưa hợp lý và chưa được kiểm soát chặt chẽ.
Cơ cấu hàng hóa bất động sản tuy đã được điều chỉnh từng bước.
Nhưng vẫn chưa hợp lý và chưa được kiểm soát chặt chẽ.
Có biểu hiện dư cung ở một số phân khúc bất động sản cao cấp.
Trong khi rất thiếu phân khúc nhà ở xã hội và nhà ở thương mại giá thấp.
Một số doanh nghiệp vẫn coi trọng đầu tư vào các loại hình bất động sản cao cấp.
Bất động sản nghỉ dưỡng và chưa thực sự quan tâm đầu tư vào.
phân khúc nhà ở xã hội và nhà ở thương mại giá thấp
Bình dân, giá rẻ, nhà ở cho thuê.
Nhất là phân khúc nhà ở xã hội để đáp ứng nhu cầu cho đại bộ phận người dân chúng ta.
Còn đang bị hạn chế rất nhiều về mức thu nhập.
Chưa thể tự lo được nhà ở nếu không có sự hỗ trợ của nhà nước, cộng đồng doanh nghiệp và xã hội.
Tính minh bạch, công khai của thị trường bất động sản còn yếu được đánh giá là một hạn chế lớn.
Thông tin về thị trường bất động sản hiện nay chưa đầy đủ và thiếu thống nhất.
Chưa bảo đảm công khai, minh bạch, gây khó khăn cho công tác quản lý nhà nước cũng như người dân khi tham gia thị trường.
Đã có dấu hiệu về đầu cơ, làm sai lệch thông tin thông qua khâu phân phối.
Trong những điểm yếu rất cơ bản của thị trường bất động sản là thông tin kém minh bạch.
Thông tin không được thu nhập, không được báo cáo, không được phân tích và không được sử dụng, công bố.
Cho các cái giới cần thiết như là các cơ quan chính quyền nhà nước, doanh nghiệp, người dân, vân vân.
Nói là một trong điểm yếu là cái thông tin về chúng ta về bất động sản cơ bản là mập mờ.
Nhìn thấy cái điều này thì trong cái luật kinh doanh bất động sản và luật nhà ở được điều chỉnh năm 2010.
Có hiệu lực từ mùng 1 tháng 7 năm 2015.
Mỗi cái luật này đã dành hẳn một chương rất quan trọng, lớn để mà quy định các cái điều khoản chi tiết.
Về cái việc thu thập thông tin cơ sở, rồi là hệ thống database mà mang tính chất.
Là những số liệu tiêu chí để đánh giá thị trường bất động sản, quy định cái nghĩa vụ, cái trách nhiệm.
Cũng như cái quyền lợi của các cấp chính quyền, rồi của giới doanh nghiệp, của Hiệp hội Bất động sản.
Để mà thiết lập một cái hệ thống thông tin nền tảng cho thị trường.
Trong khi đó, các cơ quan quản lý nhà nước còn chưa kịp thời ban hành, hoàn thiện thể chế về thị trường bất động sản.
Thiếu một số công cụ thuế, tín dụng, đất đai để điều tiết các nguồn lực phát triển bất động sản.
Một cách công bằng, hợp lý và khuyến khích phát triển nhà ở xã hội, nhà ở cho thuê.
Hệ thống quy chuẩn, tiêu chuẩn chưa đồng bộ và chưa đáp ứng sự phát triển của một số loại hình bất động sản mới.
Công trình xanh, tiết kiệm năng lượng.
Việc bố trí vốn nhà nước cho phát triển nhà ở xã hội mới chỉ là những con số, kế hoạch.
Trong việc kinh doanh bất động sản thì như vậy là về lĩnh vực tín dụng đầu tư bất động sản.
Thì có một số những khó khăn.
Khó khăn thứ nhất là thị trường bất động sản đang vận hành dưới sự điều tiết của hệ thống pháp luật.
Liên quan đến nhiều lĩnh vực từ đất đai, xây dựng, quy hoạch, đầu tư, kinh doanh, chính sách thuế, vân vân.
Tuy nhiên, các quy định về chế tài của hệ thống pháp luật hiện nay còn nhiều bất cập.
Ví dụ như luật nhà ở, luật kinh doanh bất động sản chưa có điều khoản chế tài xử lý vi phạm quy định của luật kinh doanh bất động sản.
Về điều kiện chuyển nhượng dự án bất động sản chưa phù hợp với việc xử lý tài sản đảm bảo là dự án bất động sản, vân vân.
Thứ hai là hệ thống thông tin thị trường bất động sản còn thiếu công khai minh bạch.
Chưa có các thông tin về dự báo, xu hướng, diễn biến của thị trường tác động xấu đến sự phát triển của thị trường bất động sản.
Thứ ba là thị trường bất động sản là lĩnh vực tiềm ẩn nhiều rủi ro, tình trạng mất cân đối cung cầu.
Tại nhiều phân khúc của thị trường bất động sản, đặc biệt là phân khúc nhà ở cao cấp, biệt thự có dấu hiệu.
Dư thừa nguồn cung.
Trong khi nguồn cung về nhà ở xã hội, nhà ở giá rẻ vẫn còn hạn chế.
Các doanh nghiệp hiện nay khi thành lập thì ngành nghề kinh doanh rất là đa dạng.
Rất là đa ngành để thích ứng với điều kiện thị trường.
Nhưng mà nếu mà lỗ thì không được bù trừ, nhưng mà cứ lãi bất động sản thì phải nộp thuế.
Như vậy rõ ràng là không bình đẳng.
Năng lực của các chủ thể tham gia thị trường bất động sản cũng được nhìn nhận là một vấn đề tồn tại.
Một số doanh nghiệp bất động sản triển khai một số dự án có quy mô.
Sản phẩm hàng hóa chưa phù hợp với yêu cầu thị trường.
Năng lực tài chính, quản lý còn yếu dẫn tới dự án chậm tiến độ, lãng phí đất đai, nguồn lực.
Tranh chấp khiếu kiện giữa chủ đầu tư với khách hàng là thông tin xuất hiện khá thường xuyên.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thưa quý vị, thị trường bất động sản đang tồn tại những điểm nghẽn.
Điều này không chỉ làm chậm quá trình phát triển của thị trường mà còn chứa đựng những hệ lụy khó lường.
Trong thời gian tới, kiểm soát thị trường theo phương thức nào hay nói cách khác là nắn dòng.
Để thị trường đi theo hướng phát triển bền vững là vấn đề quan trọng và cấp bách.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Lê Minh Hưng cho biết, hiện tín dụng cho vay bất động sản đạt trên 400.000 tỷ đồng.
Chiếm khoảng 6,5% tổng dư nợ tín dụng nền kinh tế.
Tốc độ tăng tín dụng vào lĩnh vực bất động sản thấp hơn so với năm 2016.
Hiện nay, Ngân hàng Nhà nước đang áp dụng một số biện pháp để kiểm soát cho vay lĩnh vực này.
Như nâng hệ số rủi ro.
Điều chỉnh tỷ lệ vốn ngắn hạn cho vay chung giải hạn.
Và chỉ cho vay phân khúc nhà ở xã hội, trung bình, thu nhập thấp, hạn chế cho vay bất động sản cao cấp.
Thế trong thời gian tới thì định hướng của tín dụng trong thời gian tới của phía ngân hàng.
Tôi xin nêu lên một số những cái định hướng cụ thể.
Thứ nhất là Ngân hàng Nhà nước tiếp tục thực hiện các giải pháp nhằm ổn định thị trường tiền tệ.
Điều hành linh hoạt, đồng bộ.
Công cụ chính sách tiền tệ, khơi thông dòng vốn tín dụng phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Các chính sách của ngân hàng nhà nước, tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Tiếp cận nguồn vốn tín dụng phát triển sản xuất kinh doanh.
Trong đó các doanh nghiệp hoạt động của lĩnh vực bất động sản.
Thứ hai, Ngân hàng Nhà nước theo dõi tình hình cấp tín dụng đối với lĩnh vực bất động sản.
Và có những giải pháp kịp thời để đảm bảo tăng trưởng tín dụng an toàn, hiệu quả, bền vững.
Theo đó, vẫn tiếp tục cấp tín dụng đối với lĩnh vực kinh doanh bất động sản.
Tập trung vào phương án vay vốn khả thi, khách hàng có năng lực tài chính, khả năng trả nợ đầy đủ, đúng hạn.
Ưu tiên xem xét cho vay đối với những nhà dự án nhà ở xã hội có hiệu quả.
Và phân khúc sản phẩm có khả năng tiêu thụ tốt, đáp ứng được nhu cầu thực của người dân.
Nhà nước phải định vị lại cái chuyện phát triển nhà ở xã hội là có đủ sức để phát triển không?
Chứ hiện nay là coi như tôi cho rằng hiện nay là đang dừng.
Các dự án nhà ở xã hội là đang dừng.
Vậy thì chúng ta xem là điểm lại xem là ngân sách nhà nước có đủ để chu cấp một cái gói.
Ít nhất là ví dụ như 30.000 tỷ tiếp theo để hỗ trợ cho nhà ở xã hội.
Chúng ta có khả năng hay không?
Nếu không có thì chúng ta phải thay đổi cách thức phát triển.
Chúng ta đừng bao cấp nữa.
Thế thì nó nằm ở chỗ đó thôi.
Thì sự thực mà nói là chúng ta cần sau một cái thời gian.
Cứ cho là từ năm 2009 chúng ta bắt đầu phát triển nhà ở xã hội.
Đúng không ạ?
Thế đến nay là 2017 thì cứ cho là 2 năm nữa thì là được 10 năm.
Thế thì chúng ta tổng cũng là tổng kết lại một cái giai đoạn 10 năm phát triển nhà ở xã hội chẳng hạn.
Chúng ta tự cái tổng kết đó nó sẽ nói lên việc là chúng ta có thể.
Chúng ta nên làm gì? Chúng ta nên thay đổi chính sách theo hướng nào?
Kiểm soát cho vay mới chỉ là một trong nhiều rào chắn nhằm đưa thị trường đi đúng hướng.
Vấn đề lớn nhất hiện nay đó là thông tin về thị trường bất động sản chưa được công khai.
Minh bạch một cách có hệ thống toàn diện.
Thiếu thông tin về sản phẩm, năng lực chủ đầu tư đã dẫn đến hệ lụy, thiệt thòi cho người dân.
Hệ thống thông tin về dự báo về cái tình hình thị trường nó rất là quan trọng.
Để giúp cho cơ quan quản lý nhà nước điều chỉnh các cơ chế chính sách.
Rồi là các cái tổ chức tín dụng, các nhà đầu tư điều chỉnh các cái phạm vi đầu tư của mình.
Tuy vậy thì rõ ràng là để mà xây dựng được cái hệ thống.
Thống thông tin bất động sản cần phải có nguồn lực.
Nhất là nguồn lực về con người, thứ hai là nguồn lực về tài chính.
Về công nghệ rồi là về cái cách thu thập thông tin thì rõ ràng chúng ta cũng đủ điều kiện để mà xây dựng.
Thế nhưng mà về còn con người, về kinh phí, thế thì cần phải có sự đầu tư.
Trong khi đó thì chúng ta đang.
Rất là hạn chế, hạn chế về mặt biên chế.
Con người cũng sẽ phải được giảm biên chế, đúng không?
Thế rồi là đầu tư công, rồi là các cái chi tiêu công cũng đều yêu cầu giảm.
Trong đấy nhu cầu thì lại tăng.
Đây là một cái nghịch lý mà chúng tôi nghĩ là cần phải được điều chỉnh.
Nếu nói rằng là chúng ta chỉ có gọi là thắt chặt quản lý.
Mà không trên cơ sở bất kỳ một cái thông tin nào.
Thì sự thực là nó sẽ dẫn tới là cái chủ quan của người quản lý, sẽ dẫn tới những cái quyết định sai.
Thành ra cái điều cần làm hiện nay là chúng ta phải có được một cái thông tin thị trường rất là rõ ràng.
Rất là mạch lạc, rất là đầy đủ.
Dựa trên đó có thể dự báo và sẽ quyết định cái cách thức phát triển dài hạn cũng như ngắn hạn đối với thị trường.
Cái điều thứ hai nữa đấy cũng là cái để tránh những cái rủi ro.
Cái thông tin minh bạch thì nó tránh những cái rủi ro.
Ví dụ rủi ro là do thông tin của nhà đầu tư không đầy đủ.
Thông tin của cơ quan quản lý nhà nước cũng không đầy đủ.
Về ví dụ như là cái đất này là đất gì chẳng hạn, trước đây là gì, đã giao rồi hay là chưa giao, vân vân.
Tất cả những cái thông tin nó sẽ là tránh loại bỏ hết tất cả những cái rủi ro có thể phát sinh.
Trong cái quá trình mà giao dịch về bất động sản giữa dự án với lại người tiêu dùng hoặc giữa người tiêu dùng với nhau.
Việc định hướng thị trường thông qua công tác quản lý đất đai, chất lượng công trình dự án.
cũng như năng lực của nhà đầu tư.
Là quyền và trách nhiệm của cơ quan quản lý, chính quyền địa phương.
Nhưng trên thực tế, cây gậy này vẫn chưa được sử dụng một cách có hiệu quả.
Nhiều địa phương còn thiếu quyết liệt trong việc thu hồi hoặc tạm dừng các dự án không phù hợp với quy hoạch, kế hoạch.
Việc phê duyệt, chấp thuận dự án thường theo đề xuất của nhà đầu tư mà chưa tính đến nhu cầu thực của thị trường.
Xưa nay là mình thiếu kiểm soát hoặc là kiểm soát không đến nơi đến chốn.
Chứ không phải là cái là mình đã có.
Cho nên về cái trách nhiệm về kiểm soát thì là cái trong thời gian tới vẫn phải được đề cao.
Mà kiểm soát đây thì không phải là kiểm soát chỉ có cái sản phẩm đầu ra mà phải kiểm soát ngay từ cái đầu vào.
Mà đầu vào ở đây là bắt đầu từ quy hoạch.
Đúng không ạ? Từ vị trí, quy mô, tính chất của cái khu đô thị, khu nhà ở đó là phải được kiểm soát.
Ngay bằng những các cái chỉ tiêu theo cái tiêu chuẩn quy phạm của nhà nước ban hành.
Cái đó đã phải được kiểm soát rất chặt chẽ rồi.
Cái chuyển đổi chức năng những khu đất mà trước đây đã được xác định là những cái gọi là khu du lịch nghỉ dưỡng.
Nhưng bây giờ là chuyển thành những khu nhà ở chẳng hạn, cũng phải được xem xét và cân nhắc rất là cẩn trọng.
Đấy, thì ngay từ những bước đầu về quy hoạch đã phải được kiểm soát rất chặt chẽ.
Theo kế hoạch, một số vấn đề tồn tại của thị trường sẽ được tháo gỡ trong năm 2018.
Bộ Xây dựng đang chuẩn bị hạ tầng để triển khai hệ thống thông tin thị trường.
Đồng thời bộ này cũng đang phối hợp với các bộ ngành địa phương, các chuyên gia.
Để xây dựng và trình chính phủ đề án đánh giá thị trường, dự báo xu hướng trung hạn.
Và đề xuất các giải pháp, cơ chế chính sách để thúc đẩy thị trường bất động sản phát triển ổn định, lành mạnh.
Thưa quý vị và các bạn, dù còn đó những căn bệnh cần được chữa trị, nhưng chúng ta không thể phủ nhận những thay đổi tích cực.
Đặc biệt là nhận thức của cộng đồng doanh nghiệp, người dân và cơ quan quản lý.
Đối với các vấn đề của thị trường bất động sản.
Khi các nhà phát triển dự án, các chủ đầu tư ngày càng trở nên chuyên nghiệp.
Người mua nhà ngày càng khó tính và am tường về sản phẩm, những định hướng, công cụ quản lý.
Điều hành chính sách cũng sẽ phải bắt nhịp, thay đổi.
Nền móng của một thị trường bất động sản phát triển bền vững đang được xây dựng bằng trách nhiệm của chính các chủ thể tham gia thị trường.
Một lần nữa, xin được trân trọng cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân.
Mỗi tuần một chuyên đề, hy vọng Kinh tế và Dự báo sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin bổ ích và lý thú.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.